Dịch Covid-19 bùng phát, xuất hiện nhiều các ca F0 tại các chợ đầu mối, chợ truyền thống hay là siêu thị.
Khiến không ít nơi cung ứng hàng hóa thiết yếu tại thủ đô phải tạm dừng hoạt động.
Nhằm ứng phó trong tình hình mới, phục vụ nhu cầu về lương thực thực phẩm cung cấp cho người dân trên địa bàn.
Thành phố Hà Nội đồng loạt triển khai mô hình với hàng loạt điểm bán hàng lưu động.
Những ngày giãn cách.
Thay vì việc phải đi đến chợ ở phường bên cạnh để mua thực phẩm.
Thì nay, ngay trên phố gần nhà bà Lê Thị Huyền Nga, phường Hàng Gai, quận Hoàn Kiếm, Hà Nội là điểm bán hàng lưu động.
Ở đây cung ứng các loại thịt, rau củ quả, đồ khô cùng nhiều loại hàng hóa khác.
Khoảng 100 loại thực phẩm được lập danh mục liệt kê giúp bà Nga thuận tiện trong việc lựa chọn mua sắm.
Cái mô hình này rất là tốt và rất tiện lợi cho người dân.
Thứ nhất là không phải ra chợ đông đúc mà đầy đủ.
Và thực phẩm thì cô thấy.
Là thực phẩm sạch.
Cho nên là cô rất là an tâm khi mà đi cái chợ lưu động như thế này.
Công tác phòng chống dịch được giám sát chặt chẽ.
Cách sắp xếp điểm chờ được bố trí hợp lý, đảm bảo khoảng cách giữa những người mua.
Mở bán từ 7 đến 11 giờ, khu bán hàng này đã đáp ứng phục vụ cho vài trăm lượt hộ dân qua điểm giao dịch.
Tại cái điểm bán hàng di động này.
Đi vào các cháu khử khuẩn.
Xong đấy mọi người xếp hàng mua bán rất là trật tự.
Một tuần phường cho đi 2 lần, 3 ngày đi chợ một lần.
Hôm nay tôi đi chợ là tôi mua được rất là đầy đủ các thứ.
Thì các cháu nó phục vụ rất là tốt, tươi, ngon và giá cả rất là hợp lý.
Mô hình này thì cũng nên nhân rộng ra.
Thì để tất cả mọi người dân đang trong cái thời kỳ mà dịch bệnh thế này.
Thì thuận lợi cho cái sinh hoạt cũng như là cái tiêu dùng của các.
Gia đình.
Ứng phó với tình hình mới, quận Hoàn Kiếm bao gồm 18 phường.
Thành lập tổ cung ứng nhu yếu phẩm thiết yếu.
Nguồn cung hàng hóa sẽ được các tổ này phối hợp với các doanh nghiệp.
Nằm trên địa bàn đủ điều kiện, đảm bảo chất lượng, niêm yết giá, sẵn sàng phục vụ người dân.
Số lượng các điểm bán lưu động sẽ được phân chia theo múi giờ.
Và mở luân phiên theo từng tổ dân phố.
Phường Hàng Gai cũng đã triển khai ngay các cái biện pháp.
Và lên các phương án về các cung cấp các nhu yếu phẩm cho nhân dân trên địa bàn phường.
Qua cái ngày đầu tiên thực hiện thì cũng có một số những điểm nữa cần phải khắc phục.
Hầu hết người dân đi mua hàng là các bà, các mẹ và cũng đều lớn tuổi.
Và mắt cũng không còn tinh tường nữa.
Vì vậy tôi đã có tổ chức triển khai rút kinh nghiệm ngay.
Và có triển khai các phương án khác, dán nhiều những cái menu thực đơn hơn.
Và để cho mỗi một người dân đảm bảo có riêng một thực đơn xem và chọn hàng.
Đồng loạt nhiều quận huyện trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Cũng đã kích hoạt cả.
Điểm bán hàng lưu động trong thời gian nhà cách ly với nhà.
Tổ dân phố cách ly với tổ dân phố, phường cách ly với phường.
Những điểm bán hàng như thế này sẽ được tiếp cận đến từng ngõ nhỏ, phố nhỏ.
Phục vụ người dân có nhu cầu mua sắm.
Điều này giúp họ không còn lo ngại việc khan hiếm hàng hóa.
Khó khăn đi lại mua bán hay tăng giá vô tội vạ.